Các đợt mưa bão liên tiếp vừa qua đã để lại thiệt hại nặng nề trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Đặc biệt là hệ thống giao thông, thủy lợi ở các huyện miền núi của tỉnh.
Chính quyền địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả bão lũ.
Tuy nhiên, công tác này vẫn đang gặp không ít khó khăn.
Đã 2 ngày trôi qua, nhưng công tác khắc phục sạt lở trên tuyến đường từ trung tâm xã Vĩnh Kim.
Đến làng Đắc Tra của huyện miền núi Vĩnh Thạnh, tỉnh Bình Định vẫn chưa thể hoàn thành.
Khối lượng sạt lở quá lớn lại nằm ở khu vực đèo dốc nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện trên địa bàn xã vẫn còn một số thôn rơi vào tình trạng chia cắt giao thông. Đối với những vùng chia cắt như là làng Ba với Đắk Tra thì xã cũng chuẩn bị mua các cái nhu yếu phẩm phục vụ để ứng cứu cho người dân. Thì qua đó thì xã cũng xin hỗ trợ của huyện để mà cung cấp lương thực như là mắm muối hoặc bột ngọt hoặc là gạo cần thiết cho người dân trong thời gian sắp tới.
Sau các đợt bão lũ vừa qua, có đến hàng trăm km đường giao thông ở các huyện miền núi trong tỉnh Bình Định bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều cầu dân sinh bị nước lũ tàn phá đứt gãy, gây cô lập hàng trăm hộ dân.
Lãnh đạo tỉnh Bình Định cùng các ban ngành chức năng đã và đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương giúp dân khắc phục hậu quả bão lũ.

nước rút đến đâu khắc phục đến đó đồng thời khảo sát đánh giá lại hiện trường lũ ống lũ quét

Sạt lở, triều cường để kịp thời vận động tuyên truyền người dân di rời đến nơi an toàn.
Theo dự báo, vào cuối tuần này, bão số 13 sẽ tiếp tục gây ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung, trong đó có Bình Định.